Thực hiện công tác cải cách hành chính hướng về cơ sở, trong thời gian qua.
Công an huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều buổi xuống tận cơ sở để tạo điều kiện.
Thuận lợi cho nhân dân trong việc đi lại làm chứng minh nhân dân nhanh chóng. Việc làm này nhằm.
Phát huy tinh thần xung kích, sáng tạo gắn với xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Bản lĩnh, nhân văn và vì nhân dân phục vụ. Mặc dù vào thời điểm này, bà con đang trong.
Thời kỳ tập trung chăm sóc cho lúa mùa và các cây trồng trên nương, nhưng hôm nay.
Ông Lò Văn Khun tranh thủ gác lại công việc ruộng nương của mình để về nhà văn hóa để được.
Làm chứng minh nhân dân. Ngay từ rất sớm, tại nhà văn hóa bản Tà Cọ, xã Sốp Cộp.
Huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La, người dân đã có mặt rất đông vì có đoàn công tác của cán bộ.
Chiến sĩ công an huyện vào tận cơ sở để làm thủ tục cấp chứng minh nhân dân cho bà con nơi đây.
Với đặc thù là huyện núi cao biên giới, đường xá đi lại khó khăn nên đối với nhiều người dân.
Việc ra tận trung tâm huyện để làm chứng minh nhân dân gặp khá nhiều trở ngại. Từ thực tế đó.
Công an huyện Sốp Cộp đã thường xuyên xuống tận địa bàn, về với các bản vùng sâu.
Vùng xa để làm công tác này. Chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm, công an huyện Sốp Cộp đã cấp gần.
1.200 hồ sơ, trong đó cấp mới 598 hồ sơ, cấp đổi 504 hồ sơ. Ngay từ đầu năm, đội quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện đã chủ động xây dựng kế hoạch đi cấp.
Phát chứng minh thư tại các bản vùng sâu vùng xa và đến trực tiếp tận nhà để cấp phát chứng minh, làm chứng minh nhân dân cho những người già, người ốm yếu, neo đơn không đi làm chứng minh được. Hành trình về với người dân và những việc làm thiết thực đầy ý nghĩa.
Vẫn đang được những cán bộ chiến sĩ công an thực hiện hàng ngày. Việc cấp chứng minh nhân dân.
Cho đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn, không chỉ tạo điều kiện.
Thuận lợi cho bà con nhân dân trong cải cách thủ tục hành chính mà còn hết sức thuận lợi cho công.
Tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, để lại ấn tượng và tình cảm tốt đẹp trong lòng người dân.